Tuổi từ 5 đến 12 tuổi chưa tiêm vaccine phòng COVID-19. Trước đó, trả lời báo chí tại buổi họp báo chính phủ thường kỳ tháng 3, Thứ trưởng Bộ Y tế Đỗ Xuân Tuyên cho biết.
Đơn vị này đã làm việc với Đại sứ quán Úc và Tổng Giám đốc vaccine Pfizer tại Việt Nam về việc nhập vaccine tiêm cho trẻ em.
Cả hai đơn vị này đều thống nhất phương án đưa vaccine về Việt Nam trong thời gian sớm nhất, nhanh nhất để triển khai tiêm cho trẻ em.
Ông Tuyên cho biết hiện nay chúng ta mới cấp phép hai loại vaccine tiêm cho trẻ em là Pfizer và Moderna.
Theo ông Tuyên, việc tiêm vaccine cho trẻ em từ 5 đến 11 tuổi chắc chắn có những khó khăn.
Ông Tuyên mong muốn có được sự đồng tình để phụ huynh đưa trẻ em đi tiêm với tỷ lệ cao nhất.
Hiện việc tiêm chủng cho trẻ độ tuổi từ 5 đến 12 đang được Bộ Y tế nhanh chóng tiến hành.
Nếu bao phủ được nhóm đối tượng này thì chúng ta thực sự có miễn dịch cộng đồng để trở lại cuộc sống bình thường mới.
Và thúc đẩy kinh tế xã hội phát triển, đặc biệt khi nhóm độ tuổi này đang sắp trở lại trường học.